Nhiều ngày qua, mạng xã hội cũng xôn xao bàn tán về video cho trẻ sơ sinh xông khi bị Covid-19.
Xuất hiện trong video, người nhà của bé đang bế và hướng mặt bé vào chiếc nồi cơm điện dùng để xông.
Nồi nước sôi sùng sục, bốc hơi nóng ngùn ngụt lên mặt bé. Điều này quá nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Nếu như bình thường, người ta vẫn đun xong nồi xông rồi tắt bếp, bắc nồi xuống.
Thì xông ở đây, em bé này được cho thẳng toàn bộ khuôn mặt vào nồi xông đang sôi sùng sục cho đến khi xông xong.
Nhìn những hình ảnh này, cộng đồng mạng không ít người có những ý kiến trái chiều khác nhau.
Đa số bày tỏ sự thương cảm, mong con nhanh khỏi bệnh.
Một số ít bày tỏ sự không đồng tình với cách chữa bệnh này khi trẻ bị COVID-19.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, thầy thuốc ưu tú, chuyên gia dịch tễ.
Nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm khẳng định.
Tuyệt đối không được cho trẻ xông khi bị COVID-19. Điều này quá nguy hiểm cho sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh khẳng định, việc cho trẻ xông khi bị COVID-19 rất nguy hiểm.
Điều này có thể khiến trẻ gặp những rủi ro sức khỏe khó lường.
Vô tình, cha mẹ biến trẻ đang từ bệnh nhẹ thành thêm bệnh, tình trạng càng khó hồi phục hơn.
Bình thường, việc xông hơi đã khiến cơ thể mất nước.
Nhưng với trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ có hệ miễn dịch còn yếu kém.
Cho trẻ sông dưới nồi nước sông sôi sùng sục, chẳng hóa đang hại con.
Ngoài từ bỏ việc xông cho trẻ, cha mẹ cần chú ý những việc sau không nên làm khi điều trị trẻ nhiễm COVID-19 tại nhà.
Không tự ý sử dụng hai loại thuốc ho cùng lúc hoặc các loại thuốc ho có thành phần chống dị ứng, giảm ho.
Không lạm dụng các vitamin kể cả vitamin C hay multivitamin.
Không tự dùng thuốc kháng sinh, thuốc chứa corticoid, thuốc kháng virus.
Không dùng các đơn thuốc trên mạng.
Không chia sẻ đơn thuốc của trẻ.
Thay vào đó, cha mẹ nên làm những việc sau để con mắc COVID-19 nhanh chóng hồi phục.
Đảm bảo chế độ dinh dưỡng, vệ sinh sạch sẽ cho trẻ, chuẩn bị đồ dùng thiết yếu cho trẻ mắc COVID-19.
Thuốc hạ sốt, khẩu trang, máy đo SPO2 cầm tay, nhiệt kế.
Ngoài ra, khi mà cần tư vấn thấy trẻ có biểu hiện bất thường.
Cần liên hệ ngay cơ sở y tế người mắc covid mười chín tại nhà, trạm y tế, xã phường hoặc trạm y tế lưu động.
Trung tâm vận chuyển cấp cứu.
Liên hệ điện thoại của các bệnh viện có khoa nhi hoặc các cơ sở xử trí của từng phường huyện để được tư vấn.
Thưa quý vị, nói về các phương pháp phòng chống COVID-19 tại gia thì nhiều vô kể.
Song hiện nay, một phương pháp đang gây nhiều tranh cãi là xông hơi bằng các loại thảo dược như sả, gừng, chanh.
Nhiều người khuyên nhau cách này là tốt, có ý kiến khuyên là không nên xông.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, chuyên gia đầu ngành về hồi sức tích cực đã nêu quan điểm của mình về vấn đề này.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình, nguyên trưởng khoa.
Tích cực Bệnh viện Bạch Mai, Chủ tịch Hội Hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam.
Dựa trên nghiên cứu khoa học của Đức đăng trên tạp chí PLOS One cho thấy rằng.
Việc tăng nhiệt độ 40 độ C làm ức chế khả năng nhân lên của SARS-CoV-2 trên các tế bào biểu mô đường hô hấp.
Còn theo nghiên cứu đăng trên tạp chí của Hội Vi sinh Mỹ ASM cho thấy rằng.
Vai trò của nhiệt độ và độ ẩm đến việc loại bỏ virus trên các bề mặt như thép, nhựa, găng tay.
Và việc tăng nhiệt độ từ 24 lên đến 35 độ qua tính toán cho thấy loại bỏ virus.
Từ các nghiên cứu khoa học của thế giới, giáo sư Bình đã liên tưởng đến việc xông hơi.
Bằng các loại thảo dược của các cụ nhà ta khi xưa.
Giáo sư Bình cũng chia sẻ rằng là bản thân ông nhờ tích cực xông hơi nên là.
Bệnh với mũi của ông cũng thuyên giảm nhiều, lại thư giãn cơ thể.
Theo giáo sư Bình thì nên xông cho cả gia đình cùng lúc, ngay cả đeo khẩu trang.
Vẫn có thể mắc hoặc là chưa có biểu hiện lâm sàng.
Xông giúp phòng bệnh cho người khỏe trong cùng một gia đình, hạn chế lây nhiễm.
Với gia đình có máy xông thì có thể dùng máy xông hơi, nhỏ tinh dầu vào để xông.
Và hít sông mũi họng phòng bệnh COVID-19.
Nhà nào mà không có máy xông thì có thể dùng nồi lá xông cho các thảo dược vào.
Đun sôi để một lúc, hít dần ra từng tí một, tránh bị bỏng hơi nóng.
Có thể thêm tinh dầu nếu như muốn.
Bác sĩ Bình cũng đề nghị ngành y tế cần có những nghiên cứu khoa học về vấn đề.
Áp dụng sông hơi trong mùa dịch COVID-19.
Nghiên cứu xem những gia đình áp dụng xông hơi, ngoài thay đổi các triệu chứng lâm sàng.
Thì cần xét nghiệm virus hàng ngày để đánh giá hiệu quả của liệu pháp này.
và khả năng lây chuyển đến đâu để có kết luận chính xác.
Bác sĩ Bình khuyến cáo trong đại dịch COVID-19 hiện nay.
Mỗi người dân nên trang bị cho mình những vũ khí để chống lại SARS-CoV-2.
Đó là tiêm vaccine phòng covid mười chín kết hợp tuân thủ 5K của ngành y tế.
Đó là nội công.
Ngoài ra chúng ta có thể thêm biện pháp xông hơi cho cả nhà.
Một cái biện pháp ngăn ngừa, giảm bớt nguy cơ SARS-CoV-2 xâm nhập từ bên ngoài.
Chuyên gia này cảnh báo với người dân không nên tin vào các loại thuốc.
Cách chữa trị COVID không được cơ quan chức năng cho phép kiểm duyệt tràn lan hiện nay.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, để phòng bệnh COVID-19 thì nên xông phòng.
Xông mũi họng bằng thảo dược và lưu ý không xông trực tiếp vào người.
Trong bối cảnh số F mới tăng mạnh và tỷ lệ người điều trị tại nhà chiếm đa số như hiện nay.
Hiện đã xuất hiện tình trạng người dân tự mua thuốc phòng điều trị COVID-19.
Và tự điều trị theo các kiến thức truyền miệng hoặc bác sĩ Google.
Lợi dụng tâm lý lo lắng khi phải tự túc chữa bệnh của người dân.
Nhiều kẻ xấu đã không ngại giao bán các mặt hàng thuốc điều trị virus xách tay từ nước ngoài.
Mới đây trên Facebook tích xanh của Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội chia sẻ một số quan điểm đối với việc người dân.
Không tiếc tiền lùng sục một số loại thuốc ngoại không rõ nguồn gốc.
Với niềm tin là sẽ trị được COVID-19 một cách dễ dàng.
Ông cũng chia sẻ lại bài viết của dược sĩ Hà Quang Tuyến.
Trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để cảnh báo người dân.
Lợi dụng tâm lý lo lắng của người dân, nhiều cá nhân giao bán các mặt hàng thuốc.
Điều trị virus xách tay từ Nga, Trung Quốc về Việt Nam như Arbidol.
Thành phần Amphimphenovirus, Arablivir, thành phần Pavipiravir.
Các thuốc này được quảng cáo có khả năng phòng chống lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19.
Các thuốc xách tay này được giao bán trực tiếp trên hội nhóm.
Trang cá nhân trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, Shopee.
Nên người dân rất dễ tiếp cận và tìm mua.
Trong khi nguồn gốc xuất xứ và tác dụng thì không rõ ràng.
Arbidol là thuốc kháng virus phổ rộng được cấp phép sử dụng.
Để dự phòng và điều trị cúm mùa tại Trung Quốc và Nga từ năm 20.
Tuy nhiên, trong điều trị COVID-19, loại thuốc này chỉ là một trong số.
Các thử nghiệm lâm sàng trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Để tìm hướng tiếp cận điều trị như nhiều loại thuốc khác.
Bên cạnh đó thì một nghiên cứu tổng quan cho thấy.
Không có sự khác biệt về hiệu quả giữa việc dùng Arbidol.
Và không dùng Arbidol ở bệnh nhân COVID-19.
Sử dụng Arbidol có nguy cơ cao gặp tác dụng phụ hơn.
Như là rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy và nôn.
Tại Việt Nam, quy trình cấp phép thuốc rất chặt chẽ.
Vì thuốc là một mặt hàng đặc biệt liên quan sức khỏe của con người.
Cả trước mắt và lâu dài.
Điều này nhằm mục đích đảm bảo tác dụng hiệu quả của thuốc.
Đối với nhân dân khi sử dụng.
Dược sĩ Hà Quang Tuyến cho biết rằng là.
Nếu sản phẩm này thực sự có chất lượng, tác dụng.
Thì Bộ Y tế đã liên hệ đưa thuốc về theo đường ngoại giao.
Đường chính thức để nhân dân sử dụng.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Dược sĩ Tuyến cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không tự ý tìm mua.
Mà dùng thuốc trị COVID-19 theo thông tin truyền tải.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng không mang lại lợi ích gì.
So với không dùng thuốc mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ.
Tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng.
Thậm chí có thể làm trầm trọng tình trạng COVID-19 ở người bệnh.

so với không dùng thuốc mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ
tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng
Thấy khó thở nhưng SPO2 lại giảm dưới 94%.
Theo thống kê, gần 20% bệnh nhân nhập viện cảm thấy không hề khó thở.
Trong khi biểu hiện CT scan bất thường 86% và cần phải bổ sung oxy 40.
Đây là một tỷ lệ khá cao, do đó mọi người cần hết sức chú ý.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác cho biết.
Nằm sấp giúp phân bố máu cho những vùng phía sau, rất quan trọng trong điều trị COVID-19.
Ở giai đoạn sớm và có thể điều trị lâu dài giúp cải thiện oxy máu.
Ngoài ra, những vùng phổi phía sau lưng vốn ít được thông khí hơn.
Khi nằm sấp, những vùng phế nang sẽ được phân bố oxy hít vào.
Giảm hiện tượng chỗ nhiều oxy mà lại ít máu đến.
Chỗ ít oxy mà máu lại đến nhiều, cân bằng thông khí tưới máu.
Các bác sĩ khuyên.
Thường xuyên đo SPO2 là một trong những yêu cầu cần thiết với người bệnh F.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo F có bệnh nền, tim mạch, gút, tăng huyết áp.
Chưa tiêm vaccine hoặc chưa đủ mũi càng phải chú ý hơn đến tình huống này.
Tiến sĩ Hoàng Thanh Tuấn, Phó chủ nhiệm khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và tái tạo.
Viện Bỏng Quốc gia Lê Hữu Trác, Học viện Quân y cho biết.
Người dân có thể chuẩn bị một số loại thuốc như hạ sốt, Efferalgan, Panadol.
Nhóm thuốc chữa ho.
Thuốc điều trị tiêu chảy, nước xúc miệng, côn sát trùng.
Thuốc chữa bệnh nền nếu f có bệnh nền nên chuẩn bị đủ cho 4 tuần.
Các loại thuốc xịt mũi, vitamin C, kẽm, thảo dược trị cảm, trị ho.
Nước uống thông thường, nước bù điện giải.
Theo các bác sĩ, đây là những thuốc cần có trong tủ thuốc gia đình.
Đặc biệt trong mùa dịch vì triệu chứng có thể xuất hiện bất kể lúc nào.
Đáng chú ý, các triệu chứng của COVID-19 thường xuất hiện vào ban đêm.
Nên những thuốc này cần có để có thể dùng ngay.
Bên cạnh đó, khi trở thành F1, F0, mỗi người cần chuẩn bị thêm.
Lương thực đủ cho thời gian cách ly nếu ở một mình.
Dung dịch vệ sinh nhà cửa và khử khuẩn, giấy vệ sinh, khăn giấy.
Quần áo thoải mái, chỗ ở cách ly đảm bảo quy định.
Số điện thoại của các cơ sở y tế trong khu vực.
Phòng cấp cứu và các tài liệu hướng dẫn cập nhật nhất về phòng chống dịch.